Trong khi ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới những ngày qua còn chưa dừng lại, thì hiện nay theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, một áp thấp nhiệt đới mới đang hình thành trên biển, tiếp tục mạnh lên và nguy cơ trở thành bão số 11 khi vào Biển Đông.
Tại cuộc họp khẩn cấp ứng phó với mưa lớn và xả lũ chiều nay, ông Hoàng Đức Cường, Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết.
Áp thấp nhiệt đới hiện đang mạnh cấp 6, 7, giật cấp 9, cách Philippines khoảng 1.200 km, cách Biển Đông nước ta 1.500 km.
Áp thấp đang di chuyển khá nhanh với vận tốc khoảng từ 25 đến 30 km một giờ. Dự báo đêm 12 ngày 13 tháng 10, áp thấp sẽ đi vào Biển Đông.
Theo nhận định, khi vào Biển Đông, áp thấp vẫn giữ nguyên cấp gió, nhưng đi đến giữa Biển Đông, đêm ngày 13 tháng 10 sẽ mạnh dần lên thành bão số 11.
Và có thể đổ bộ vào các tỉnh.
Quảng Trị, Bắc Bình Định khoảng ngày 15, 16 tháng 10 với diễn biến rất nguy hiểm.
Bão đổ bộ đúng thời điểm không khí lạnh tăng cường mạnh nên sẽ gây ra một đợt mưa to cho khắp miền Trung.